Tại Trung tâm Hội chợ và Triển lãm Sài Gòn, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Việt Nam và Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp tổ chức khai mạc Hội chợ du lịch quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh năm 2019 với chủ đề Cửa ngõ đến với du lịch châu Á.
Tham dự lễ khai mạc có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Đồng chí Nguyễn Ngọc Thiện, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và đại diện lãnh đạo các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Cùng các hiệp hội du lịch trong và ngoài nước.
Năm nay, ITE HCMC đã mở rộng quy mô cả về số lượng và chất lượng, tăng 25% so với kỳ hội chợ năm 2017.
Với sự tham gia của 315 đơn vị triển lãm đến từ 45 tỉnh thành phố của Việt Nam và từ 42 quốc gia vùng lãnh thổ.
Các đơn vị tham gia hội chợ năm nay đã mang đến nhiều sản phẩm du lịch.
Như sản phẩm du lịch nghỉ dưỡng, du lịch hội nghị, hội thảo, du lịch ẩm thực, du lịch chăm sóc sức khỏe.
Du lịch văn hóa v v hướng đến mục tiêu kết nối di sản.
Để kích cầu du lịch, ban tổ chức đã có nhiều hoạt động như chương trình bốc thăm trúng thưởng với nhiều giải thưởng có giá trị.
Các tour du lịch xuyên Việt giảm giá, chương trình giao lưu văn nghệ, chương trình bốc thăm trúng vé giá rẻ.
Chương trình khuyến mãi của các hãng hàng không v v.
ITE SCMC năm 2019 được tổ chức từ ngày 5 đến ngày 7 tháng 9 năm 2019.
Tại Trung tâm Hội nghị và Triển lãm Sài Gòn SECC, tp Hcm.